Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới thăm một số đơn vị và người dân trên địa bàn quận 2 và quận 4.
Để chuẩn bị cho hai buổi tiếp xúc cử tri tại hai quận này dự kiến diễn ra vào ngày 18 và ngày 20 tháng 10.
Tại quận 2, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đã đến thăm hỏi và tặng quà cho các hộ dân Thủ Thiêm có hoàn cảnh khó khăn.
Hiện đang sinh sống tại khu tái định cư Thạnh Mỹ Lợi và thăm một hộ dân tại phường Cát Lái.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân biểu dương tinh thần vì lợi ích chung của thành phố. Các hộ dân đã sẵn sàng là một trong những hộ đầu tiên di rời.
Giải tỏa, góp phần tạo nên diện mạo mới cho khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Trước đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đã tới thăm một số đơn vị trên địa bàn quận 4.
Trong đó có bệnh viện quận 4, nơi mỗi ngày tiếp nhận khoảng 1.300 lượt khám chữa bệnh, cao điểm có thể tới 1.600 lượt.
Bệnh viện đã tự chủ hoàn toàn từ năm 2018.
Đồng chí đánh giá cao những kết quả tích cực của Bệnh viện quận 4 trong công tác chăm sóc sức khỏe người dân.
Đặc biệt là việc áp dụng công nghệ thông tin để vận hành bộ máy hiệu quả.